các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giá khởi điểm của khoản nợ là 495,04 tỷ đồng.
Giá khởi điểm bằng với dư nợ gốc, lãi và lãi quá hạn của công ty cổ phần Green Hill Village tại Vietinbank Thủ Thiêm đến ngày 14 tháng 5 năm 2024.
Giá khởi điểm chưa bao gồm phí, lệ phí liên quan đến việc mua bán toàn bộ khoản nợ.
Người trúng đấu giá phải chịu các chi phí trong việc chuyển quyền sở hữu khoản nợ.
Nhà băng không công bố thông tin cụ thể về tài sản đảm bảo của khoản nợ cũng như thời điểm ký hợp đồng tín dụng.
Công ty cổ phần Green Hill Village là doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh bất động sản, do Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hà Nội cấp số đăng ký kinh doanh lần đầu vào tháng 4 năm.
2018. Doanh nghiệp này do ông Nguyễn Thế Hoàng là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc.
Green Hill Village được biết đến với dự án Green Hill Village Quy Nhơn, với tổng vốn đầu tư lên đến gần 2.600 tỷ đồng.
Dự án có quy mô 16,62 ha do Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định.
Chấp thuận đầu tư từ năm 2018.
Đến tháng 9 năm 2023 mới khởi công.
Dự án gồm 500 căn hộ du lịch, 145 căn biệt thự và 5 bungalow đi kèm các tiện ích theo tiêu chuẩn 5 sao quốc tế, đảm bảo phục vụ hơn 2.000 khách một ngày.
Dự án Green Hill Village Quy Nhơn được xác định có liên quan đến tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Trương Mỹ Lan.
Theo kết luận điều tra đối với vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Năm tháng 10 năm 2022, theo thỏa thuận từ trước.
Bà Trương Mỹ Lan đưa 14,5 triệu đô la Mỹ, tương đương với 350 tỷ đồng cho Tạ Hùng Quốc Việt.
Thời điểm đó đang là chủ tịch hội đồng quản trị kiêm tổng giám đốc Green Hill Village.
Để nhận chuyển nhượng dự án Green Hill Village Quy Nhơn do công ty Green Hill Village làm chủ đầu tư.
Ngày 23 đến ngày 25 tháng 10 năm 2022, sau khi được cơ quan điều tra mời làm việc.
Ông Việt đã liên hệ và nộp toàn bộ số tiền đã nhận của bà Lan, trong đó có hơn

Đồng, tương đương với khoảng 4,75 triệu đô la Mỹ và 9,75 triệu đô la Mỹ.
Tổng cộng số tiền tương đương 14,5 triệu đô la Mỹ.
Green Hill Village từng được các doanh nghiệp đình đám rót vốn đầu tư.
Tháng 6 năm 2023, Công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Vina 2, mã chứng khoán VC2.
Thông qua chủ trương đầu tư vốn mua cổ phần công ty cổ phần Green Hill Village.
Với tổng số vốn dự kiến đầu tư là 198 tỷ đồng.
Theo đó, doanh nghiệp nhận hơn 19 triệu cổ phần.
Được chuyển nhượng từ ông Nguyễn Thế Hoàng, chiếm 18% vốn điều lệ của Green Hill Village.
Ngoài ra, công ty cổ phần đầu tư MST, cổ đông lớn của Vina 2.
Cũng công bố chủ đầu tư vào Green Hill Village với số tiền 198 tỷ đồng.
Tại dự án Green Hill Village, ngoài công ty Green Hill Village là chủ đầu tư.
Vina 2 tham gia dự án với vai trò đơn vị thi công, trong khi MST là đơn vị phát triển dự án.
Thưa quý vị.
Bà Trương Mỹ Lan, cổ đông lớn nhất của ngân hàng SCB, đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên tử hình.
Về các hành vi tham ô tài sản, đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Ngoài ra, các bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai và xã Phước Kiển.
huyện Nhà Bè, tp hcm, thuộc dự án Bắc Phước Kiển, có liên quan đến Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cũng đang được Bộ Công an tiếp tục điều tra, làm rõ.
Theo bản án sơ thẩm, vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn, Ngân hàng SCB giai đoạn.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã giao cho Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế.
Buôn lậu Bộ Công an tiếp tục điều tra, làm rõ hàng chục tài sản liên quan đến bà Lan.
Cụ thể, đối với 76 bất động sản tại huyện Nhân Trạch đã tiến hành kê biên.
Hội đồng xét xử xét các bất động sản này có dấu hiệu liên quan đến hành vi sai phạm của một số đối tượng đứng tên hộ tài sản cho bị cáo Lan.
Cần phải tách ra giải quyết trong một vụ án khác, nên xét cần tiếp tục kê biên để điều tra, làm rõ.
Đối với 475 bất động sản liên quan đến Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai, gồm 301 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, 21.
Hợp đồng công chứng, 147 thỏa thuận bồi thường các thửa đất tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Và 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Hội đồng xét xử xét thấy bị cáo Lan sử dụng công ty cổ phần đầu tư Sunny Island, gọi tắt là công ty Sunny.
Ký hợp đồng hứa mua, hứa bán dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển với công ty cổ phần Quốc Cường Gia Lai với giá là 14.800 tỷ đồng.
Đã thanh toán cho phía Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai số tiền 2.882,8 tỷ đồng.
Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai đã giao các giấy tờ tài liệu liên quan đến việc bồi thường giải phóng.
Mặt bằng dự án trên. Ngoài ra, bà Nguyễn Thị Như Loan còn giao cho bị cáo Lan giữ 6 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tại xã Phong Phú, huyện Nhà Bè, tp hcm với mục đích vay thêm tiền.
Công ty Cổ phần Quốc Cường Gia Lai khởi kiện công ty Sunny ra trọng tài thương mại về việc không thanh toán tiền đúng thời hạn.
Ghi trong hợp đồng hứa mua, hứa bán ngày 29 tháng 3 năm 2017.
Theo đó, Hội đồng trọng tài thuộc Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam ban hành phán quyết số 63/20.
HCM ngày 10 tháng 5 năm 2023 tuyên bố rằng công ty Quốc Cường Gia Lai chấm dứt hợp đồng hứa mua hứa bán nêu trên.
Là đúng quy định theo hợp đồng và quy định của pháp luật, không tuyên công ty Quốc Cường Gia Lai thanh toán tiền cho công ty Sunny.
Tuy nhiên, phán quyết này của Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh có quyết định về việc.
Hủy phán quyết trọng tài theo quyết định số 2542 2023 QĐ PQTT ngày 5 tháng 12 năm 2023.
Để đảm bảo thu hồi tài sản cho nhà nước cũng như quyền lợi của bên liên quan, cần tiếp tục kê biên để đảm bảo việc.
Công ty Quốc Cường Gia Lai hoàn trả lại toàn bộ số tiền đã nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan là 2.882,8 tỷ đồng.
Số tiền này để đảm bảo thi hành án cho bị cáo Lan trong toàn bộ vụ án. Nếu hoàn trả đủ thì sẽ được nhận lại toàn bộ các bất động sản.
Cùng giấy tờ liên quan trên. Đối với 16 bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè, diện tích khoảng 1 ha thuộc dự án.
Khu dân cư Bắc Phước Kiển. Hội đồng xét xử xét thấy các bất động sản này là do Trần Duy Bình, Trần Tuấn Anh, Phan Nhật Phương.
Đứng tên sở hữu. Các đối tượng khai góp tiền cùng Nguyễn Ngọc Dương đã tử vong để mua các thửa đất trên. Tuy nhiên, bị cáo Lan khai.
Đã chi 500 tỷ đồng để Nguyễn Ngọc Dương mua khu đất khoảng 1 hectare thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển nêu trên.
Hiện Dương đã tử vong, các tài liệu hồ sơ trong vụ án chưa đủ căn cứ để xác định các bất động sản này là của bị cáo Lan.
Để có căn cứ giải quyết theo đúng quy định thì cần tiếp tục kê biên đối với các bất động sản này.
Giao cơ quan điều tra tiếp tục làm rõ để giải quyết trong giai đoạn tiếp theo của vụ án.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng đề nghị Bộ Công an tiếp tục làm rõ trong 147 triệu đô la Mỹ mà bị cáo Lan chi thông qua công ty Vivaland.
Để mua cổ phần tại công ty Amaland PTE.LTG thì có dùng tiền của SCB hay không?
Theo bản án sơ thẩm, khu đô thị và khu tái định cư Sinh Việt.
huyện Bình Chánh, tp hcm, do công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị Sinh Việt làm chủ đầu tư.
Trong đó công ty Amaland PTE.LTG tại Singapore sở hữu 100% cổ phần tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đô thị Sinh Việt.
Hiện cả hai dự án này chưa được triển khai xây dựng do chưa được cấp phép.
Ngày 5 tháng 4 năm 2020, công ty Amaland PTE.LTG chuyển nhượng toàn bộ vốn góp tại công ty trách nhiệm hữu hạn đô thị Sinh Việt.
Cho công ty cổ phần đầu tư Singapore Việt Nam.
Gọi tắt là SVCI. Giá trị hợp đồng 170 triệu đô la Mỹ, đã thanh toán trước 16,5 triệu đô la Mỹ.
100 triệu đô la Mỹ được chuyển hai lần vào tài khoản tạm khóa và đề nghị công ty Amalen PTE.LTG chuyển giao cổ phần.
Hợp đồng không hủy ngang.
Tuy nhiên, bị cáo Trương Mỹ Lan dùng 147 triệu đô la Mỹ thông qua công ty Vivaland mua cổ phần của các cổ đông sở hữu công ty Amaland PTE.ltg.
Và công ty Amalend Pte ltg.
Đã ủy quyền cho ba cá nhân do bị cáo Lan chỉ định nắm giữ vốn góp tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đô thị Sinh Việt.
Hiện công ty SIVC khởi kiện công ty Amaland PTE.LTG tại Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo Lan dùng nhiều tiền của SCB để mua bất động sản.
Nhưng việc bị cáo Lan có dùng tiền của SCB thông qua công ty Vivaland để mua cổ phần tại công ty Amaland PTE.LTG hay không thì chưa được làm rõ.
Do đó, hội đồng xét xử đề nghị cơ.
Quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra để có căn cứ thu hồi số tiền này từ công ty Amalend PTE.ltg, đảm bảo nghĩa vụ khắc phục của Trương Mỹ Lan cho vụ án.
Hiện, Bộ Công an vẫn đang tiếp tục điều tra giai đoạn 2 của vụ án Trương Mỹ Lan Vạn Thịnh Phát.
Liệu những góc khuất nào sẽ tiếp tục được phơi bày?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị và các bạn.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi
xin chào và hẹn gặp lại